Thưa quý vị, nhà ở xã hội là chính sách có ý nghĩa nhân văn nhằm đảm bảo an sinh xã hội và đáp ứng nhu cầu nhà ở cho nhân dân, người lao động, người có thu nhập thấp.
Những năm qua, chính phủ, các bộ ngành và đã có nhiều chương trình chính sách nhằm phát triển nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân.
Tuy nhiên thực tế thì việc này vẫn đang gặp phải không ít khó khăn, vướng mắc trong quá trình triển khai.
Hiện nay thị trường bất động sản vẫn đang đối diện với tình trạng thiếu nguồn cung ở tất cả phân khúc sản phẩm, trong đó thiếu trầm trọng nhà ở xã hội. Tính đến hết năm 2000.
Trên địa bàn cả nước đã hoàn thành 301 dự án nhà ở xã hội khu vực đô thị, quy mô xây dựng khoảng 155.800 căn với tổng diện tích hơn 7.780.000 m2.
Đồng thời đang tiếp tục triển khai 401 dự án với quy mô xây dựng khoảng 454.360 căn với tổng diện tích khoảng 22 720.
m hai giúp cho hàng trăm nghìn hộ gia đình thu nhập thấp và hàng trăm nghìn công nhân được cải thiện nhà ở, có chỗ ở an toàn.
Riêng trong năm 2022, tổng số lượng nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân khu công nghiệp đã được khởi công là 19 dự án với tổng số khoảng 36.550.
Căn, trong đó nhà ở xã hội là 16 dự án với quy mô là 33.190.
Căn. Vâng, mục tiêu được đặt ra đó là phấn đấu đến năm.
2030 hoàn thành hơn 1 triệu căn nhà ở xã hội.
Tuy nhiên, để đạt được mục tiêu này thì hai khó khăn vướng mắc lớn nhất hiện nay đó là dòng vốn và vấn đề pháp lý cần phải được nhanh chóng khơi thông.
Theo đó, Bộ Xây dựng vừa đề xuất dành gói tín dụng 110.000 tỷ đồng cho nhà ở xã hội, tương tự như gói ưu đãi 30.000 tỷ đồng đã thực hiện cách đây 10 năm trước.
Với mức lãi suất cho vay chỉ từ 5 đến 6% một năm.
Dự kiến gói này sẽ dành khoảng 50% cho chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội, nhà ở công nhân vay ưu đãi và 50% còn lại.
Dành cho người mua và thuê mua nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Xung quanh đề xuất gói tín dụng dành riêng cho phát triển nhà ở xã hội này.
Thì trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay sẽ có cuộc trao đổi ngắn với Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
Chuyên gia kinh tế. Xin mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Vâng, thưa Phó Giáo sư, trong tình hình thị trường bất động sản đang gặp phải.
Nhiều khó khăn như hiện nay thì việc triển khai các gói tín dụng nhằm phát triển nhà ở xã hội.
Sẽ có thể đem đến những hiệu quả tích cực như thế nào?
Cái việc mà hỗ trợ cái gói để giúp cho cái thị trường bất động sản phục hồi hay là khôi phục lại.
Thì ta thấy nó có tác động rất lớn, một cái là tác động cung và tác động cả cầu.
Có nghĩa là cả người đi xây dựng, có nghĩa là các đơn vị kinh doanh bất động sản.
Đồng thời cả những người mà có.
Thu nhập thấp, điều kiện khó khăn về nhà ở. Như vậy là cùng một lúc gói này là kích cả cầu và kích cả cung.
Thế thì chính cái việc này sẽ làm được hai mục đích.
Mục đích thứ nhất là gì? Sẽ khôi phục lại cái.
Người ta dùng một hình ảnh là một mũi tên sẽ bắn hai con thỏ.
Có nghĩa là vừa khôi phục lại, tạo cái sự phát triển ổn định của cái thị lành mạnh của cái thị trường bất động sản.
Nhưng đồng thời cũng một cái gói nữa là kích cầu hay là hỗ trợ người có thu nhập thấp.
Thì thấy là nếu mà gói này.
Mà được phê duyệt gói 110.000 tỷ được phê duyệt thì chắc chắn sẽ là một cú hích.
Một vốn mồi cho cái thị trường bất động sản bớt cái ảm đạm.
Khi triển khai các gói tín dụng này thì một vấn đề cần được chú trọng đó là làm thế nào để giải ngân đúng đối tượng.
Và phải có giải pháp để cho doanh nghiệp, người dân có thể tiếp cận được ạ.
Phó giáo sư có ý kiến như thế nào về vấn đề này?
Khi mà cái gói này được đưa ra thì tính phân cả cái ai là những người thụ hưởng.
Một là những doanh nghiệp.
Kinh doanh bất động sản để thực hiện dự án nhà ở xã hội.
Hai là cái người được trong đối tượng cho vay.
Thì cái tính pháp lý của hai này thì nói chung là đều phải có những cái tháo gỡ.
Đều phải có những cái rất là khả thi, rất đúng.
Ví dụ như là anh quy định là cái đối tượng nào được, quy định rất cụ thể.
Mà cái quy định đó ra là cái tính khả thi phải lớn, có nghĩa người ta có thể thực hiện chứng minh được.
Hay là vì lãi suất bao nhiêu cho hợp lý.
Ví dụ anh mà đối với đối tượng này là người có thu nhập thấp.
Những người nghèo thuộc chính sách xã hội là những đối tượng cần bảo trợ.
Mà anh quy định cái lãi suất gần như cái lãi suất thương mại thì chắc chắn là khó có khả năng.
Cho nên quy định lãi suất cực kỳ quan trọng.
Còn đối với đối tượng mà ví dụ làm dự án ấy.
Qua ta thấy đối với thủ tục về pháp lý đối với đơn vị kinh doanh nhà ở xã hội thì rất là phức tạp, phải nói thẳng.
Và rất là khó khăn.
Ngay bây giờ ta thấy là chưa nói về thủ tục pháp lý.
Ngay bây giờ thủ tục mà vay ngân hàng ấy.
Mà điều kiện các doanh nghiệp kinh doanh bất động sản cũng khó khăn.
Cho nên trong bối cảnh, trong tình hình mà để cái gói mà 11 110.000 tỷ.
Mà có tính khả thi và đi vào cuộc sống ấy.
Thì ta thấy là phải xem xét lại cái cơ sở pháp lý của nó.
Làm sao thuận tiện nhưng vẫn đảm bảo những nguyên tắc cơ bản.
Theo Phó Giáo sư, rút kinh nghiệm từ việc triển khai gói 30.000 tỷ trước đây.
Thì chúng ta cần phải chú ý những điểm gì khi các gói tín dụng này được thông qua và triển khai?
Bài học kinh nghiệm của gói 30.000 tỷ.
Ta thấy nó thực thi từ năm 2013 đến 2016.
Thế thì qua rất nhiều lần điều chỉnh.
Về đối tượng này, lãi suất cho vay này, xác nhận thu nhập.
Hay là ví dụ đối với những cái đơn vị kinh doanh bất động sản ấy.
Các doanh nghiệp thì cái thủ tục.
Cái tính pháp lý của cái dự án nó như thế nào.
Nó bớt gọn như thế nào?
Thế thì đối tượng đi vay thì đầu tiên là phải điều chỉnh rất là nhiều lần.
Hay là ví dụ lãi suất ban đầu từ là 6%.
Thì cuối cùng họ lại hạ xuống 5%.
Hay là ví dụ sau đó thì có đề xuất là.
Đến 3-4% mà ta thấy là gần một năm trời.
Từ năm 2013 đến 2014 thì giải ngân được vào khoảng 5%.
Với thời hạn đến 3 năm ấy thì cuối cùng là cũng không giải ngân hết.
Và sau đó cũng kiến nghị là đề nghị là kéo dài thời gian.
Cho nên ta thấy là để cái gói này thực thi.
Hay là đi vào cuộc sống.
Hay có tính khả thi.
Thực hiện một cách có hiệu quả như cái mục tiêu mong đợi.
Thì theo tôi nghĩ là về mặt thủ tục ấy.
Thì làm sao phải đúng đối tượng.
Phải phù hợp và có tính khả thi.
Có nghĩa là.
Những cái điều kiện đấy người ta có thể thực thi được.
Mà những điều kiện đưa ra mà không thực thi được.
Thì tôi nói một hình ảnh như thế này.
Bắt cá leo cây.
Thì rất khó không thực hiện được.
Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của Phó Giáo sư.